Tại phiên thảo luận về dự thảo nghị quyết của Quốc hội về miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Tại kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 vừa qua, đa số các đại biểu đã đồng tình với việc tiếp tục.
ban hành chính sách miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp cho giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Để giảm bớt khó khăn cho người dân.
Đây chính là đòn bẩy để thu hút nhiều nguồn lực đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Những năm qua, chính sách miễn giảm thuế đã tác động lớn.
Góp phần quan trọng để phát triển nông nghiệp nông thôn.
Ngoài ra, chính sách này đã hỗ trợ trực tiếp cho người nông dân.
Và khuyến khích các tổ chức cá nhân đầu tư vào lĩnh vực này. Tôi biết rằng là coi như được tiếp tục nhà nước cho giảm miễn thuế về đất nông nghiệp trong 5 năm tới mà chúng tôi thấy rằng là rất là phấn khởi và rất là yên tâm để đi vào sản xuất. Tôi rất mừng và hoan nghênh.
Đã nghĩ về người dân, đó là niềm vinh hạnh là tốt cho sự phát triển về kinh tế của người dân.
Riêng bản thân thì tôi rất là cảm ơn và mong muốn giảm đi một phần thuế nhỏ.
Để cho cái gia đình và mọi người xung quanh đều phát triển.
Nhà nước mà miễn giảm cho bên nông nghiệp chúng tôi, bên nông dân ấy.
Được như vậy thì chúng tôi sẽ quay vòng quả vải tiếp tục.
Ra được cái quả vải ra thị trường sẽ ngon và ngọt hơn cho thị trường nước ta hơn.
Trong giai đoạn 2003-2010, tổng số thuế đất nông nghiệp được miễn, giảm.
Trung bình khoảng hơn 3.260 tỷ đồng một năm.
Giai đoạn 2011-2016 trung bình khoảng hơn 6.300 tỷ đồng một năm.
Giai đoạn 2017-2018 và dự kiến đến hết năm 2020 khoảng hơn 7.400 tỷ đồng một năm.
Tôi nghĩ rằng là nhà nước dù có giảm luồng.
Thu thông qua cái việc là giảm thuế nông nghiệp cho nông nghiệp và cho nông dân ấy.
Có thể là sẽ bị mất một cái khoản nguồn thu lớn.
Nhưng bù lại thì chúng ta lại giúp được cho hàng chục triệu hộ nông dân.
Giúp cho hàng nghìn doanh nghiệp tiếp tục đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.
Có như thế thì cái thu nhập của người nông dân.
Có như thế thì cái phát triển nông nghiệp và nông thôn nó mới bền vững.
Và nó mới vượt qua được những cái khó khăn.
Hiện giờ và cũng như mai sau.
Nhiều năm qua, chính sách miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp đã hỗ trợ rất lớn cho người nông dân.
Và những doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Trong thời điểm này, khi người nông dân và ngành nông nghiệp đang chịu ảnh hưởng nặng nề từ dịch COVID-19.
Việc miễn thuế sử dụng đất thêm 5 năm sẽ là đòn bẩy quan trọng hỗ trợ người nông dân.
Ngành nông nghiệp nhanh chóng phục hồi sản xuất và đầu tư phát triển.